Để phục vụ cho tưới tiêu, sản xuất nông nghiệp cho người dân xã Trung Trực, huyện Yên Sơn.
Tỉnh Tuyên Quang đã đầu tư sửa chữa và nâng cấp công trình đập thủy lợi Khuôn Lù trị giá gần 15,6 tỷ đồng.
Sau hai lần gia hạn thời gian thi công, đến nay công trình này đã được đưa vào sử dụng nhưng chưa phát huy được hiệu quả.
Theo hợp đồng thi công, công trình đập thủy lợi Khuôn Lù bắt đầu được xây dựng từ tháng 5 năm 2010 và hoàn thành vào tháng 2 năm 2011.
Tuy nhiên đến tháng 4 năm 2015, công trình mới hoàn thành và đến tháng 1 năm 2016.
Chủ đầu tư mới ký biên bản bàn giao cho Ủy ban nhân dân xã Trung Trực.
Nhưng lại không bàn giao biên bản và hồ sơ hoàn công công trình cho Ủy ban nhân dân xã.
Theo tìm hiểu, phóng viên truyền hình nhân dân được biết, do chậm bàn giao nên công trình không có đơn vị quản lý.
Khai thác và bảo vệ, có hộ gia đình tự ý nuôi trồng thủy sản trên mặt hồ, nhiều đoạn kênh đã bị hư hỏng.
Nhiều chỗ nước bị rò rỉ, một số vị trí tuyến kênh bị đất vùi lấp không có khả năng dẫn nước.
Mà muốn lấy thì phải lấy đất phải chít. Nó bây giờ cái đáy với cái kênh nó không ăn nhau. Đây kênh nó cao hơn đáy bây giờ. Bị trũng. Đấy. Đầu ngoài kia thì cao hơn. Đấy, đây thấp hơn là mở thế này nó trũng. Nước ngược về đây. Đi lấy nước mưa cứ phải mang đi một tải đất. Mỗi một cái kênh đấy phải cho một tải đất hết vào. Thế thì xem thế nào được mà nó toàn ùn tắc từ trong kia ra này. Gia đình bà Trần Thị Thoa nằm cách công trình.
Thủy lợi Khuôn Lù khoảng 50 mét, đoạn kênh dẫn nước đi qua diện tích đất của gia đình bà bị trũng.
Nước thường xuyên chảy tràn ra ngoài và tràn vào khu vực chăn nuôi của gia đình.
Chỗ kia là gia đình cô coi là nó tràn quá, khổ quá.
Các lúc các cô làm thấp cho là phải xây một lượt đây này.
Cái chỗ này nằm trũng quá, chỗ kia cao quá, không bao giờ nước về được.
Còn đây là ruộng lúa của gia đình ông Đào Văn Sẩm.
Từ nhiều năm nay, gia đình ông và nhiều hộ dân trong thôn vẫn phải bắc nước từ hệ thống thủy lợi cũ của xã.
Nằm cách khu ruộng của gia đình ông gần 2 km.
Mà đến giờ phút này là chưa thấy có hiệu quả cái gì cả, mà dân cũng không được sử dụng cái nước này.
Tôi thì chả có hiệu quả gì cả. Dân chả được hưởng một gì hết. Thật đấy mà, không được hưởng một cái gì hết.
Ủy ban nhân dân huyện cũng đã làm việc với nhà thầu thi công công trình.
Và cũng đã yêu cầu nhà thầu thi công công trình là khẩn trương khắc phục những.
về nhà thầu thi công công trình
Về vấn đề kỹ thuật cũng như là khắc phục những cái hư hỏng.
Sẽ hoàn thành sớm những việc khắc phục này trong tháng 10.
Công trình đập thủy lợi Khuôn Lù với số vốn đầu tư hàng chục tỷ đồng nhưng chưa phát huy được hiệu quả.
Không bảo đảm cung cấp nước sản xuất cho người dân như mục tiêu đã đề ra.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Tuyên Quang cần có giải pháp khắc phục tình trạng trên.
Để sớm phát huy được hiệu quả của công trình như mục đích đã đề ra.